Làng nghề có nguy cơ cao như làng nghề chăn ga gối, vải vụn.
Ghi nhận tại làng nghề chăn ga gối, Chát Cầu, sự phát triển của làng nghề đã làm thay đổi bộ mặt của nông thôn tại địa phương.
Dù nằm trong nhóm nguy cơ cao về cháy nổ do vải, bông ép là những vật liệu dễ cháy.
Thế nhưng tại các cơ sở sản xuất kinh doanh không có bất cứ một phương tiện phòng cháy chữa cháy nào đặt tại nơi sản xuất kinh doanh và kho hàng như thế này.

Cái việc xảy ra cháy nó cũng có. Cái thứ hai là cái nguồn nước hiện nay là cũng khó khăn khi mà cái máy thì cái dây dây nó ngắn đấy, và cái phải đòi hỏi là phải trực tiếp có cái nguồn nước thì mới có thể là chữa cháy được.
Cái việc mà vận hành cái máy do không có chuyên môn, do vậy là cái việc là hỏng hóc là cũng có.
Những quy định về trang bị các thiết bị chữa cháy tại làng nghề đã có.
Thế nhưng, thực tế cho thấy các chủ cơ sở và người lao động còn chủ quan, thờ ơ, chưa hiểu rõ tác.
Do cháy nổ gây ra nên việc sử dụng lửa, nguồn nhiệt, nguồn điện rất cẩu thả, tùy tiện.
Cùng với hệ thống điện không đảm bảo an toàn, không có thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Thì những hoạt động sản xuất kinh doanh và sinh hoạt cùng nhau như thế này.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ trong mùa nắng nóng này.
Đối với những cái hàng hóa mà dễ cháy như của chúng tôi thì cái việc mà để cứu ngay ở trong đó.
Cái khó chủ yếu là ngăn chặn cái việc lây lan sang những hộ khác.
Gia đình là cái kho hàng để đóng cửa để đấy.
Khi mà cháy có những trường hợp là cháy thì phải người dân khác người ta phát hiện, người ta thông báo.
Tại các cái cơ sở làng nghề, ở làng nghề thì có một đặc điểm đó là.
Thường là được xây dựng rất là tạm bợ, cho nên là khi xảy ra cháy.
Thì có đặc điểm là rất dễ xảy ra cái hiện tượng cháy lan rất nhanh.
Và đám cháy phát triển rất là mạnh.
Một đặc điểm của rất nhiều làng nghề đó là xây dựng tạm bợ.
Nên nguy cơ cháy vào mùa nắng nóng lại càng cao hơn.
Làng nghề thu gom triều khúc được xem là điểm nóng của nguy cơ cháy nổ vào mùa hè.
Với đặc tính quây kín nhà kho bằng tôn xung quanh hay chỉ quây tạm bợ như thế này.
Các đồ phế liệu được chất cao lên nhau, không có bất cứ biện pháp phân loại hay che đậy nào.
Các đồ dùng như nhựa, giấy, xốp để ngổn ngang ngoài trời nắng.
Hay ngay cả ban đêm, các loại phế liệu cũng được chất đống bên ngoài vỉa hè như thế này.
Và đây cũng là một trong những nguyên nhân gây nên vụ cháy lớn kinh hoàng vào mùa nắng nóng năm ngoái.
Đó là hồi chuông cảnh báo cho sự thờ ơ đối với công tác phòng cháy chữa cháy tại làng nghề.
Thế nhưng, đâu vẫn vào đó.
Trái to mà.
cái đùa nó tát
Này.
Cứu hỏa đến nó bơm ướt hết chung quanh các cái nhà xung quanh.
Sũng nước những cái nhà xung quanh thôi chứ còn cái nhà ý thì cháy thì mất.
Quây vào để chị để hàng thôi.
Ra nếu mình chẳng có điện, có đóm, chẳng có cái gì thì việc gì mà cháy mà nổ ấy em.
Không chỉ tại các làng nghề mà ở ngay giữa con phố sầm uất của Hà Nội cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy.
Tuy nhiên, người dân lại cho rằng những hoạt động của họ là không thể gây cháy.
Trong thời gian vừa qua, những vụ cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Rất nhiều vụ có nguyên nhân từ hàn xì.
Tuy nhiên, việc quản lý hoạt động này lại đang bị bỏ ngỏ.
Tại con phố Lò Rèn, không khó để bắt gặp những hình ảnh những người thợ hàn cắt không có đồ bảo hộ lao động chuyên dụng.
Thậm chí khi hàn, những tia lửa bắn ra còn ngay gần những vật dụng dễ bốc cháy hay dưới đường dây điện như thế này.
Những que hàn đỏ chói chảy ra do nhiệt độ cao cùng những tia lửa hàn tung tóe.
Chỉ một sơ sẩy để tia lửa văng vào những vật liệu dễ cháy sẽ bùng hỏa hoạn ngay lập tức.
Người ta làm gì có, người ta có nấu nước ở đây đâu, người ta ăn ở đây, người ta ăn cơm hàng.
Người ta về nhà người ta ăn, đây chỉ là chỗ sản xuất với cả bán buôn bán thôi. Nghề thủ công chả có gì.

Ở các cơ sở hàn cắt kim loại, việc huấn luyện kiến thức phòng cháy chữa cháy còn hạn chế.
Ngoài ra, trong quá trình hàn cắt.
Nhiều nơi đã không cử những người trông coi hoặc chỉ ít người trông coi.
Không có biện pháp cách ly các vật liệu và hàng hóa dễ cháy ra khỏi khu vực hàn cắt.
Đây là những nguyên nhân cơ bản gây hỏa hoạn liên quan đến hoạt động hàn cắt kim loại.
Thứ nhất là do ý thức của người dân của chúng ta hiện nay là rất là thờ ơ, chủ quan về hỏa hoạn.
Thường xuyên là nghĩ rằng là có thể là tự mình để dập tắt đám cháy trước đã.
Khi mà đám cháy đã phát triển lớn rồi, khi đó mới gọi đến lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Thì lúc đó đã rất là muộn rồi.
Về việc trang bị các phương tiện chữa cháy ban đầu.
Rất là thiếu và yếu, khi xảy ra cháy, đội phòng cháy cháy cơ sở hoạt động không hiệu quả.
Trong tháng 2 năm 2020, số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra tập trung chủ yếu ở các thành phố lớn.
Có nhiều khu công nghiệp như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Và số vụ cháy ở khu vực kinh tế tư nhân và nhà dân, nhà ở đơn lẻ vẫn chiếm chủ yếu, chiếm đến 46.
Trong đó, nguyên nhân gây cháy phần lớn là do sự cố các hệ thống điện, do sử dụng thiết bị điện.
Và do ý thức chấp hành các quy định phòng cháy chữa cháy của người dân sơ suất trong sinh hoạt và vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Năm 2020 là năm được cảnh báo về những hiện tượng bất thường của thời tiết.
Chính vì vậy, việc trang bị các thiết bị và kiến thức phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, làng nghề.
Là rất cần thiết để hạn chế những rủi ro tiền mất tật mang.